Để công tác phòng chống dịch tại địa phương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tỉnh Quảng Ninh đã ban hành hướng dẫn tạm thời triển khai thống nhất việc đi lại.
Xét nghiệm, cách ly y tế đối với người dân về địa bàn tỉnh kể từ 12 h ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ninh sẽ xét nghiệm thường xuyên, định kỳ từ 5 đến 10% số học sinh tại các trường.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các trung tâm ngoại ngữ, theo diện xét nghiệm vùng nguy cơ, nhóm nguy cơ.
Đối với người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần với F1 mà chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỉnh Quảng Ninh yêu cầu cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày kể từ ngày về đến địa phương.
Tiếp tục tự cách ly theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Trong thời gian cách ly y tế sẽ xét nghiệm 3 lần, ngày đầu, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19 hoặc đã khỏi bệnh, đã có giấy chứng nhận.
Thì cần theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về đến địa phương.
Luôn thực hiện 5K và xét nghiệm hai lần, vào ngày đầu và ngày thứ bảy.
Quy định cũng áp dụng với những người tham gia các đoàn công tác theo quyết định của cơ quan thẩm quyền.
Tại tỉnh, thành phố, khu vực có dịch, về từ các tỉnh, thành phố, khu vực đang được đánh giá ở cấp độ 4.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 thì xử lý theo quy định. Người điều khiển phương tiện.
Chuyển hàng hóa ra vào khu vực có dịch, không phải thực hiện cách ly y tế khi thực hiện đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, khuyến khích lái xe, phụ xe đã tiêm ít nhất một mũi phòng vaccine COVID-19.
Đối với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi.
Thực hiện cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Việc cách ly y tế tại nhà được thực hiện khi địa điểm cách ly đáp ứng đúng yêu cầu.
Nếu không phải thực hiện cách ly y tế tập trung theo quy định của Bộ Y tế.